Trong bối cảnh kinh tế tăng trưởng chậm chạp và bất ổn.
Làn sóng mua bán sáp nhập M&A vào các nước tăng trưởng nhanh tại Đông Nam Á ngày một tăng.
Năm 2020, thị trường M&A không chỉ ở mảng tài chính ngân hàng, bất động sản hay hàng tiêu dùng.
Mà còn trải rộng khắp các ngành nghề như bán lẻ, năng lượng, hạ tầng, dược phẩm, y tế và giáo dục.
Dealogic, công ty cung cấp thông tin tài chính có trụ sở tại Anh cho biết.
Đã có 67 thương vụ M&A giữa các nước Đông Nam Á.
Tổng giá trị thương vụ lên đến 9,6 tỷ đô la, gần gấp 3 lần con số đạt được hồi năm 2009.
Quy mô một giao dịch trung bình đạt 144 triệu đô la, cao nhất trong vòng 10 năm qua.
Theo Nikkei, các doanh nghiệp của Đông Nam Á đang sử dụng các thỏa thuận M&A.
Nhằm đối phó với các thách thức đến từ sự tranh lệch tốc độ tăng trưởng giữa các quốc gia trong khu vực.
Cũng như rắc rối chính trị toàn cầu đang diễn ra.
Outbound from China.
Tôi nghĩ có rất ít dòng chảy từ châu Á vào Mỹ nói chung.
Vì những lý do liên quan đến các rào cản pháp lý, có ít vốn đầu tư ra khỏi Trung Quốc.
Do các loại hạn chế về quy định đối với vốn của Trung Quốc.
Trong khi đó, Nhật Bản là một điểm sáng khi các tập đoàn lớn của nước này muốn đầu tư vào Đông Nam Á.
Nhu cầu thâu tóm của các doanh nghiệp Thái đã tăng mạnh vào năm hai nghìn mười.
Với giá trị các thương vụ đạt 6,4 tỷ đô la, chiếm 67% tổng giá trị của khu vực.
Trong khi các doanh nghiệp Thái Lan dẫn đầu các vụ mua lại trong khu vực.
Các công ty Việt Nam và Indonesia lại trở thành mục tiêu hàng đầu trong năm 2018 và 2019.
Hai quốc gia này đã thu hút thêm đầu tư theo hướng này từ giữa năm 2000.
Nhờ tốc độ tăng trưởng nhanh và thị trường nội địa khổng lồ.
Xu hướng tương tự cũng đang diễn ra ở Myanmar.
Tôi nghĩ rằng sự lạc quan ở Đông Nam Á chủ yếu được thúc đẩy bởi những công ty kỳ lân.
1-2 năm trở lại đây, 4 đến 5 công ty kỳ lân lớn đã chiếm lĩnh trong lĩnh vực công nghệ.
Đến nay, các công ty khởi nghiệp lớn của Đông Nam Á đã nhận được nhiều khoản đầu tư trước đây.
Cũng đang bắt đầu tham gia vào các hoạt động M&A trong khu vực.
Ví dụ như Gojek của Indonesia đã mua lại một công ty khởi nghiệp của Philippines.
Với giá 72 triệu đô la vào tháng 1 năm ngoái như một phần chiến lược mở rộng khu vực.
Việc tham gia hoạt động M&A được nhận định là hướng đi nhằm nhanh chóng thâu tóm thị trường.
Hoặc công nghệ khi cạnh tranh ngày càng gay gắt.